Với khí hậu quanh năm mát mẻ, bốn mùa mây phủ nên sản phẩm chè san tuyết ở huyện Na Hàng có mùi thơm rất đặc trưng, vị đậm nước xanh.
Đặc biệt toàn bộ các khâu sản xuất từ trồng, chăm sóc, thu hoạch, chế biến đều đảm bảo chất lượng chè sạch.
Chè san tuyết đã và đang khẳng định được thương hiệu trên thị trường, trở thành một trong những cây trồng xóa đói giảm nghèo chủ lực ở huyện vùng cao Na Hàng.
Thôn Bắc Củng, xã Thượng Nông, huyện Na Hàng hiện có 45 hộ dân với trên 80% là đồng bào dân tộc Sán Chỉ.
Toàn thôn có 8 hectare chè san tuyết, có nhiều cây chè cổ thụ từ 30 đến 36 tuổi.
Chè có cánh lá dày, to bản, sau khi chế biến có mùi thơm đặc trưng, nước xanh, vị đượm.
Chúng tôi thấy khi cây chè mọc đủ một tôm hai lá thì bắt đầu hái.
Hái về không được để qua đêm mà phải sao luôn.
Trong ngày thì mới bảo đảm chất lượng, khi pha sẽ giữ được màu nước.
Huyện Na Hàng có hơn 1.100 hectare trồng chè san tuyết đặc sản được trồng tại 7 xã.
Trên địa bàn huyện hiện có 2 công ty, 3 hợp tác xã, 2 tổ hợp tác và 15 hộ dân đầu tư vào chế biến sản xuất chè.
Chính sách phát triển cây chè đặc sản đã được các cấp chính quyền quan tâm.
Khuyến khích nhân dân tham gia trồng, chế biến sản phẩm chè theo đúng quy trình kỹ thuật.
Nâng cao hiệu quả thu nhập cho các hộ dân.
Chúng tôi là sẽ đẩy mạnh.
Là ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, khoa học công nghệ vào sản xuất nâng cao chất lượng chè.
Đảm bảo là các sản phẩm chè là đều được truy xuất nguồn gốc.
Và tiến tới là trong năm 2020, 2021 thì chúng tôi sẽ xây dựng chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm chè Shan tuyết.
Khi đó là sản phẩm chè Shan tuyết sẽ được nâng cao giá trị và chất lượng sản phẩm.
Huyện Na Hàng đã xây dựng và thực hiện đề án phát triển cây chè đặc sản trên địa bàn huyện Na Hàng giai đoạn hai nghìn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm định hướng đến năm hai nghìn ba mươi
Nhằm giải quyết việc làm cho gần 5 lao động, tăng thu nhập cho người dân địa phương.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, bảo đảm cuộc sống cho đồng bào dân tộc miền núi.
Hạn chế tình trạng di dân tự do, giữ vững môi trường sinh thái và phát huy hiệu quả phòng hộ đầu nguồn, nâng độ che phủ rừng.